Dịch bệnh sởi thường có chu kỳ 4 đến 5 năm một lần và hiện đang nằm trong chu kỳ dịch.
Để phòng chống bệnh sởi một cách tốt nhất.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế khuyến cáo người dân chủ động thực hiện tiêm chủng vaccine.
Theo đó, người dân cần đưa trẻ từ 9 đến 12 tháng tuổi đến cơ sở y tế để được tiêm vaccine phòng sởi mũi 1.
Tiêm nhắc lại mũi 2 khi trẻ đủ 18 tháng tuổi, đưa trẻ đi tiêm bổ sung vaccine phòng bệnh sởi.
Tại các vùng nguy cơ theo các đợt tổ chức tiêm của ngành y tế và chính quyền địa phương.
Trẻ trên 5 tuổi và người lớn chưa được tiêm vaccine sởi cần được tiêm vaccine tại các điểm tiêm chủng dịch vụ.
Bên cạnh đó, người dân cũng thường xuyên vệ sinh đường mũi họng mắt hàng ngày.
Không cho trẻ em dùng chung vật dụng cá nhân, đồ chơi hoặc đồ vật dễ bị ô nhiễm chất tiết mũi họng.
Khi có các dấu hiệu của bệnh sởi, sốt, ho, chảy nước mũi, phát ban.
Cần sớm cách ly và đưa trẻ đến các cơ sở y tế gần nhất để được thăm khám, tư vấn, điều trị kịp thời.